Trong khuôn khổ chuyến thăm cấp nhà nước Cộng hòa Liên bang Myanmar, sáng nay, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam đã có cuộc gặp với một số doanh nghiệp hàng đầu Myanmar và Việt Nam.
Phát biểu tại đây, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Phạm Bình Minh bày tỏ vui mừng khi Việt Nam đã vươn lên trở thành đối tác thương mại lớn thứ 9 và là nhà đầu tư nước ngoài lớn thứ 7 của Myanmar.
Năm 2016, hai nước đã vượt mục tiêu kim ngạch thương mại song phương 500 triệu đô la Mỹ.
Tính đến đầu năm 2017, Việt Nam đã có 59 dự án đầu tư sang Myanmar được cấp phép với tổng vốn đăng ký 1,42 tỷ đô la Mỹ.
Trong đó có những dự án tiêu biểu như Trung tâm Phức hợp Hoàng Anh Gia Lai, Tập đoàn Viễn thông Quân đội Viettel liên doanh với đối tác Mitel đầu tư cung cấp mạng viễn thông tại Myanmar.
Trên cơ sở khuôn khổ quan hệ mới vừa được xác.
Phó Thủ tướng đề nghị hai bên sớm hình thành các cơ chế hợp tác hiệu quả, tạo điều kiện thuận lợi cho doanh nghiệp hai nước đẩy mạnh đầu tư vào thị trường của nhau.
Việt Nam luôn hoan nghênh các doanh nghiệp Myanmar đầu tư lâu dài vào Việt Nam.
Phó Thủ tướng chân thành cảm ơn và mong muốn chính phủ Myanmar ghi nhận sự đồng hành của doanh nghiệp Việt Nam tại Myanmar, tiếp tục tạo điều kiện hỗ trợ lẫn nhau trong hợp tác đầu tư, góp phần phát triển kinh tế của hai nước.